Tại các tỉnh thuộc khu vực miền Bắc chỉ có mưa rào vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trong ngày trời có nắng nhiều với cường độ khá gay gắt.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 38 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng 39 độ.
Các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ cũng là nơi chịu tác động mạnh mẽ của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng phơn nên trong ngày đều có nắng mạnh với mức nhiệt đêm nay và ngày mai.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An trở vào đến khu Bình Định và Phú Yên trong khoảng là 24 đến 39 độ.
Đặc biệt tại vùng núi phía Tây có nắng nóng đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng là 39 độ.
Chỉ riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận, do nằm xa vùng tác động của áp thấp nóng phía Tây.
Nên cường độ nắng không gay gắt như tại các tỉnh phía Bắc của khu vực này, với mức nhiệt là 24 đến 35 độ.
Gió trên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đang chuyển dần sang hướng Tây đến Tây Nam.
Nên mưa vào lúc chiều tối trên khu vực có xu hướng gia tăng dần.
Cục bộ có thể xảy ra lốc sét nên bà con cần lưu ý tìm nơi tránh trú khi có dấu hiệu của những cơn rông mạnh trong những ngày tới.
Mưa rông thường xảy ra vào lúc đêm, còn ban ngày thì cả hai khu vực này đều có nắng.
Nên mức nhiệt trưa chiều mai tại khu vực Tây Nguyên là 31 ba mươi 34 độ, còn tại Nam Bộ là từ 33 đến 36 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ. Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
gió tây nam cấp ba cấp bốn nhiệt độ từ hai mươi bảy đến ba mươi bốn độ

Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ngày nắng nóng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 37 độ.